Tuy nhiên, vì bị bỏng mức độ rất nặng nên các bé sẽ còn phải trải qua những tháng ngày cam go kéo dài trong bệnh viện.
Ngày sau tai nạn, các bé đã tỉnh táo hơn, không còn phải thở oxy.
Tuy nhiên, một bé gái 4 tuổi bị bỏng nặng nhất đang phải thở oxy ngắt quãng do sốt cao.
Với diện bỏng rộng nên các bé đều bị sốt do vết thương bắt đầu viêm nhiễm.
Những vị trí bỏng sâu còn mất nhiều thời gian hơn.
May mắn ba bé không bị bỏng hô hấp.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết.
Từ ngày 20 tháng 8 thì các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc điều chỉnh mức giá khám chữa bệnh.
Theo mức lương cơ sở là 1.490.000 đồng.
Theo thông tư 13/2019 tt bit.
Cụ thể, mức giá điều chỉnh tăng bình quân như sau.
Giá khám bệnh ngày giường tăng bình quân là 4,4%.
Giá các dịch vụ kỹ thuật tăng 1,1.
Thông tư không ảnh hưởng đến người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng kinh tế xã hội khó khăn.

Sáu tuổi, đối tượng chính sách thuộc diện được ngân sách nhà nước.
Và các nguồn tài chính khác mua bảo hiểm y tế.
Khi đi khám chữa bệnh được bảo hiểm y tế thanh toán 100%.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.